Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng trong đường dây chuyên cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Đỗ Văn Hải, tức Hải Lắp cầm đầu.
Nếu người vay không trả tiền đúng hạn thì Hải sẽ cho đàn em đến tận nơi đe dọa, khủng bố, gây sức ép đến người vay và người thân của họ.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Đây là năm đối tượng Đỗ Văn Hải, Đỗ Văn Cường, Nguyễn Văn Tiến, Đinh Xuân Thao, Đỗ Anh Tú trong vụ án cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự do Đỗ Văn Hải, tức Hải Lắp cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Hải đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Em bị bắt vì tội cho vay nặng lãi, do Covid không làm được gì, em có một số vốn nhỏ.
Em cho các tiểu thương vay với lãi suất.
Từ 3.000 đến 5.000 đầu triệu.
Em có xưởng đá Hình An.
Ai vay thì đến đấy em giúp đỡ bà con lấy vốn để làm ăn.
Khi cơ quan công an bắt thì em biết là hành vi cho vay nặng lãi của em là sai.
Hải đã thành lập công ty núp bóng doanh nghiệp để thực hiện hành vi cho vay nặng lãi.
Người vay tiền của Hải chủ yếu là các tiểu thương quanh vùng.
Thủ tục cho vay cũng rất dễ dàng.
Người quen vay chỉ cần viết tay giấy nợ, chỉ điểm dấu đỏ là có thể nhận tiền.
Với người lạ thì để lại chứng minh thư hoặc giấy tờ tùy thân.
Tuy nhiên khi đến hạn chưa trả tiền, Hải sẽ cho đàn em đến nhà đe dọa, uy hiếp.
Qua cái đấu tranh chuyên án này, chúng tôi nhận thấy là một số nhóm đối tượng núp bóng doanh nghiệp.
Đã thuê những đàn em và cho sử dụng ma túy.
Khi mà chúng tôi bắt khám xét thì có đối tượng là chủ mưu cầm đầu, đó là đối tượng Hải Nắp.
Giả lương cho đàn em để đi đòi nợ thuê.
Và quá trình đi trả nợ thuê thế, đi đòi nợ thuê mà không có tiền.
Thì đối tượng này đe dọa rồi là tạt những đồ bẩn vào nhà.
Và Hải Lắp đã thường xuyên là sử dụng đàn em cho sử dụng ma túy.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng còn thu giữ được nhiều vũ khí như dao, kiếm.
Cũng như ma túy tại nhà các đối tượng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh mở rộng điều tra.
Về hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy của nhóm đối tượng này.
Xử lý theo quy định của pháp luật.